Nuôi chủ lực giúp người dân thoát nghèo bền vững. Trải qua không ít thăng trầm, tổng đàn hươu của toàn huyện Hương Sơn hiện khoảng trên 36.000 con, trong đó số hươu cho Lộc Nhung chiếm khoảng từ 65.
Lộc nhung hươu thường được thu hoạch chính vụ từ dịp Tết Nguyên đán cho đến hết tháng 3 âm lịch.
Ngoài ra còn thu hoạch giải rác các tháng trong năm, mỗi cặp nhung thường có trọng lượng từ 0,6 đến 2 kg, giá bán khoảng từ 10 đến 12 triệu đồng một kg.
Năm 2019, sản lượng nhung hươu toàn huyện Hương Sơn đạt trên 13 tấn, thu về giá trị.
Kinh tế khoảng 140 tỷ đồng.
Từ lâu nhung hiêu được biết đến là loài thuốc quý.
Tuy vậy, để đưa các sản phẩm được chế biến từ nhung hiêu đến tay người tiêu dùng là điều trăn trở của chính quyền và người chăn nuôi hươu trong những năm qua.
Năm 2019, khi sản phẩm nhung hiêu được Cục Sở hữu trí tuệ cấp giấy chứng nhận chỉ dẫn địa lý.
Các cơ sở kinh doanh ở Hương Sơn đã tự tin tham gia chương trình OCOP, mạnh dạn đầu tư kinh phí để mua máy móc, thiết bị thực hiện chế biến sâu, đa dạng hóa sản phẩm nhung hiêu.